Tính đến 18 h ngày 16 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 11 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 962 ca.
Và cũng trong ngày hôm nay đã ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 tử vong.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 16 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 11 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 8 ca tại Đà Nẵng, 1 ca tại Hà Nội và 2 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh sân bay Cam Ranh.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 962.
Trong 962 ca mắc, đã có thêm 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, số ca điều trị khỏi hiện là 456 ca.
Số ca còn đang điều trị là 482 ca, số ca tử vong là 24 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 107.642 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 4.015.

Người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 78.679 người.